Và sau đây sẽ là một số thông tin đáng chú ý về vụ xả súng ở miền Bắc California của Mỹ và vụ tấn công ở Tây Ban Nha.
Nghi phạm 66 tuổi trong vụ xả súng ở Half Moon Bay, bang California, Mỹ, Chunli Zhao, một công dân nhập cư từ Trung Quốc, chính thức đối mặt với 7 tội danh giết người và một tội danh giết người bất thành trong lần ra tòa đầu tiên ở Redwood City hôm 25 tháng 1.
Người đàn ông 66 tuổi này là nghi phạm duy nhất trong vụ xả súng hôm 23 tháng 1 tại trang trại trồng nấm ở thị trấn ven biển Half Moon Bay, là vụ xả súng thứ hai ở California chỉ trong một tuần gần đây, khiến 7 người thiệt mạng.
Sau phiên xét xử, biện lý quận Stewart Taffer cho biết hiện vẫn chưa xác định được tình trạng nhập cư chính xác của Zhao hoặc liệu ông ta có nhập cảnh hợp pháp hay không.
Nhà chức trách đã có hoài nghi về động cơ của nghi phạm nhưng từ chối chia sẻ chi tiết.
Trong khi đó, ông Ward Taffer tiết lộ về một ghi chú được tìm thấy trong xe của Zhao nhưng từ chối công bố nội dung.
Phiên xét xử tiếp theo trong vụ án được ấn định vào ngày 16 tháng 2.